Theo phản ánh của người dân, thời gian qua nhiều tuyến đường của thành phố Hà Nội tiếp tục xuất hiện tình trạng xe khách liên tỉnh dừng đỗ, đón trả khách sai quy định.
Trước thực trạng này, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đã đề xuất mạnh tay xử lý những trường hợp xe khách vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cho biết sau khi nhận được phản ánh đã tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp xe khách vi phạm dừng đỗ đón trả khách tùy tiện.
Các nhà xe vi phạm sẽ phải ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định và trong 2 đến 3 tháng tiếp theo, nếu còn tái diễn tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ kiên quyết báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố điều chuyển hành trình cấm các xe này đi vào khu vực nội đô.